Nhân kỷ niệm các ngày lễ lớn và thực hiện cuộc vận động toàn dân rèn luyện thân thể theo gương Bác Hồ vĩ đại.
Hội Nhà báo Việt Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội tổ chức giải bóng bàn Cúp Hội Nhà báo Việt Nam.
Lần thứ 13 năm 2019, từ ngày 20 đến ngày 22 tháng 9 tại nhà thi đấu Trịnh Hoài Đức, Hà Nội.
Giải đấu nhằm đẩy mạnh phong trào thể dục thể thao trong giới báo chí, góp phần nâng cao sức khỏe cho đội ngũ.
Những người làm báo cả nước, tăng cường giao lưu, hiểu biết lẫn nhau giữa các cơ quan báo chí.
Đồng thời phát hiện những tay vợt xuất sắc trong giới báo chí.
Đối tượng tham dự giải là nhà báo, hội viên Hội Nhà báo Việt Nam, cán bộ nhân viên đang công tác.
Tại các cơ quan báo chí, cơ quan quản lý báo chí và các cấp hội nhà báo Việt Nam.
Thời gian công tác tại đơn vị từ trước ngày 21 tháng 6 năm 2018 đến nay.
Bốn nội dung thi đấu của giải áp dụng thể thức Switzerland, 5 trận đơn đối với các nội dung đồng đội.
Các nội dung đôi đơn thi đấu theo thể thức 5 ván thắng 3.
Giải có sự tham dự của 198 vận động viên.
Đến từ 42 cơ quan báo chí, các liên tri hội, chi hội nhà báo trực thuộc Trung ương Hội Nhà báo Việt Nam.
Và Hội Nhà báo các địa phương trong cả nước.